Với khí thế và lực lượng ngày càng mạnh mẽ, quân dân Phú Thọ, Yên Bái cùng cả nước đã đứng dậy tiến hành tổng khởi nghĩa, làm nên cách mạng tháng 8 lịch sử.
Sau ngày toàn quốc kháng chiến, chiến khu Vần tiếp tục phát triển và trở thành bàn đạp quan trọng để bộ đội ta tiến hành chiến dịch giải phóng nghĩa lộ.
Sau những năm tháng chiến tranh ác liệt, chiến khu Vần dần chìm vào quên lãng. Những địa điểm luyện quân, những chiến trường ác liệt năm xưa dường như chỉ còn lại trong trí nhớ của một số ít người đã trải qua một thời hoa lửa.
Đến năm 1995, sau khi chiến khu Vần được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia, thì những dự án đầu tư tôn tạo, phục dựng mới được bắt đầu.
Chiến khu Vần trải dài trên ba xã thuộc hai huyện Trấn Yên và Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Lại có nhiều điểm di tích nhỏ nằm rải rác nên công tác bảo tồn, tôn tạo gặp nhiều trở ngại.
Tuy nhiên, có một điểm đáng mừng là nhận thức cao của người dân địa phương về giá trị di tích.
Trong quá trình bảo tồn và quản lý thì khu di tích này được bà con nhân dân địa phương nhận thức rất rõ.
Và nhìn nhận là một cái mà để cho con cháu.
Học tập và uống nước nhớ nguồn về cái khu di tích này.
Và nhận thức chính vì vậy mà bản thân bà con nhân dân địa phương người ta cũng có ý thức là tự bảo vệ các cái khu, các cái hạng mục của di tích.
Trong tương lai thì thứ nhất là cũng đã là cái khu di tích này nó nằm trong cái quần thể quy hoạch khu du lịch của tỉnh Yên Bái.
Thứ hai là của giai đoạn 2010 2020.
Và định hướng đến năm 2025. Thế và cũng dự kiến là sẽ.
Đề nghị với cấp có thẩm quyền xem xét đầu tư cơ sở hạ tầng.
Thế và đầu tư các hạng mục còn lại để khu di tích trở thành cái khu.
Một là khu du lịch cũng là khu du lịch tâm linh.
Thứ hai là cũng là khu du lịch gắn với các khu vực sinh thái xung quanh.
Góp phần tiếp thêm niềm tự hào đó, có nỗ lực lớn của những người có tâm huyết như nhà văn Hà Lâm Kỳ.
Với ông, cảm hứng sáng tác không chỉ bắt nguồn từ niềm tự hào.
Tình cảm gắn bó máu thịt với mảnh đất nơi ông sinh.
Ra và lớn lên mà còn là lời tri ân sâu nặng với thế hệ trước.
Là trách nhiệm lớn lao với thế hệ sau.
Những bài báo, những tản văn, những cuốn sách của ông đã xuất bản.
Và sắp ra đời nay mai là những bài học lịch sử bổ ích, dễ đi vào lòng người.
Sẽ càng bổ ích hơn nếu những tác phẩm như vậy được đưa vào chương trình học trong nhà trường.
Như một cách giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Trận này, trận Lũng Búm này ấy, thì các trận đánh đúng không? Ừ, mới nghe nói thôi phải không?
Muốn là cùng với lại các loại hình văn hóa khác ấy.
Thì tác phẩm văn học của mình cũng được xem như là một cái phương tiện.
Để mà tuyên truyền giáo dục truyền thống cho thế hệ mai sau.
Thì đối với tôi, làm cái tác phẩm văn học này.
Nó có một cái ý nghĩa như thế và tôi tin rằng lớp trẻ sẽ đón nhận nó.
Qua những trang sách vần thơ dung dị trong Cánh Cung Đỏ.
Lịch sử cách mạng Yên Bái, trong đó có chiến khu Vần.
Dường như hiện lên rõ nét và sinh động với đầy đủ giá trị lịch sử hào hùng vốn có.
Sức sống của di tích lịch sử đang tiếp tục được truyền lại cho muôn đời sau.
Bằng những tác phẩm thấm đẫm hơi thở của núi rừng Tây Bắc.
Được kết tinh bằng tâm nguyện, trí tuệ và nhiệt huyết.
Của những người con ưu tú trên mảnh đất này.
Như nhà văn Hà Lâm Kỳ.